Tính từ 18 h ngày 10 tháng 9 đến 6 h sáng ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.059 ca.
Trong 1.059 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 893 ca, số ca đang điều trị là 131 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 35.799 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 603 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.431 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 18.765 người.